Kính thưa quý vị, tiếp theo sẽ là những thông tin về tình hình phòng chống dịch tại Đồng Nai.
Và tin tức an ninh trực tự tại các địa phương khác.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định phong tỏa một phần phường Trảng Dài.
Thành phố Biên Hòa trong 14 ngày do liên tục xuất hiện các ca dương tính với SARS-CoV-2 ngoài cộng đồng.
Khu vực phong tỏa có 30.554 hộ với hơn 111.000 nhân khẩu, gồm toàn bộ khu phố 2, 2A, 3A, 4, 4A, 4B, 4C.
A và một phần khu phố ba.
Những ngày qua, số ca dương tính với SARS-CoV-2 tại phường Trảng Dài bất ngờ tăng nhanh.
Vì liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại công ty Changshin và nhiều công ty khác.
Trước việc nguồn lây khó kiểm soát do địa bàn phường đa số là công nhân lao động.
Nên tỉnh Đồng Nai quyết định cách ly y tế và phong tỏa gần như toàn bộ phường.
Để xét nghiệm truy vết ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai yêu cầu ngành y tế sớm xét nghiệm sàng lọc cho người dân khu vực nguy cơ cao. Ngành công.
Thương đảm bảo cung ứng đầy đủ hàng hóa cho bà con vùng cách ly bị phong tỏa. Theo ghi nhận trong những ngày đầu thực hiện cách ly xã hội trên địa bàn huyện Định Quán.
Một số ít người dân vẫn còn tâm lý chủ quan lơ là trong việc chấp hành đúng quy định.
Vẫn còn tập trung đông người nơi công cộng, không giữ khoảng cách.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động 200 lượt cán bộ chiến sĩ thực hiện công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát.
Xử lý các đối tượng tham gia giao thông vi phạm các quy định.
Về áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Qua đó đã phát hiện và xử lý 105 trường hợp với tổng số tiền phạt 248 triệu đồng.
Với các lỗi vi phạm chủ yếu như không đeo khẩu trang, ra ngoài khi không có việc cần thiết.
Tụ tập không giãn cách theo quy định.
Còn tại huyện Trảng Bom vào sáng ngày 16 tháng 7, công an huyện cũng đã ra quân kiểm tra nhắc nhở.
Và xử lý các trường hợp vi phạm việc giãn cách xã hội, phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Thành lập hai tổ công tác với 12 thành viên tuần tra khép kín địa bàn toàn huyện.
Để kiểm tra, nhắc nhở, tuyên truyền người dân chấp hành nghiêm các quy định về phòng dịch.
Đối với những trường hợp cố tình vi phạm như không đeo khẩu trang, ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Tập trung đông người, không chấp hành ngừng kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu.
Không giữ khoảng cách tối thiểu, lực lượng công an sẽ lập hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định.
Thanh tra Sở Y tế Đồng Nai vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với phòng khám đa khoa quốc tế Sĩ Mỹ, phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Với mức phạt 15 triệu đồng do cơ sở này có hành vi ghi ngày trả kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Dạng test nhanh không đúng với ngày lấy mẫu, ngày lấy xét nghiệm.
Trước đó ngày 11 tháng 7, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Có hai công nhân công ty cổ phần Daewon Vina Industrial, thành phố Biên Hòa.
Đã trình kết quả xét nghiệm test nhanh covid mười chín do phòng khám đa khoa sĩ Mỹ thực hiện.
Đáng chú ý là phiếu ghi ngày lấy mẫu và nhận mẫu là 12 tháng 7.
Ngay khi phát hiện, Công an tp Biên Hòa đã mời làm việc với đại diện công ty cổ phần Treo Quang Vina.
Phía công ty cho biết phòng khám đa khoa quốc tế Sĩ Mỹ có hợp đồng làm xét nghiệm SARS-CoV-2.
Dạng test nhanh cho 79 công nhân đang làm việc ở phân xưởng VT3 ở phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa.
Ngoài bị xử phạt hành chính, phòng khám đa khoa Sĩ Mỹ cũng đã thu hồi những phiếu xét nghiệm trên.
Công an thành phố Cần Thơ vừa phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông.
Triển khai quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với đương sự có hành vi cung cấp.
Chia sẻ thông tin bịa đặt, sai sự thật về dịch Covid 19 trên mạng xã hội.
Với tài khoản Facebook Tiên Thiên Quyên.
Cụ thể, đối tượng đã dùng tài khoản trên đăng tải thông tin ca mắc covid mười chín.
Tại chợ Tân An, quận Ninh Kiều đã chết.
Dòng trạng thái này thu hút nhiều lượt người xem, bình luận, chia sẻ.
Gây ảnh hưởng tiêu cực, tâm lý hoang mang trong dư luận và xã hội.
Về công tác phòng chống dịch của thành phố Cần Thơ.
Căn cứ hành vi vi phạm, Sở Thông tin Truyền thông thành phố Cần Thơ ra quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính với mức phạt 5 triệu đồng đối với đối tượng này.
Cũng liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Trước đó, Công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng Nguyễn Hữu Tài sinh năm 1998, ngụ tỉnh Kiên Giang.
Và Phạm Nhật Quang sinh năm 1998, ngụ tỉnh Hậu Giang.
Có hành vi chống người thi hành công vụ, dùng dao tấn công cán bộ công an.
Khi được yêu cầu khai báo y tế tại chốt kiểm soát.